Hà Lan đề nghị bản án chung thân cho 4 nghi phạm vụ MH17.
Giới công tố Hà Lan hôm ngày 22 tháng 12 đề nghị xử tù chung thân đối với bốn nghi phạm.
Bị cáo buộc bắn hạ máy bay MH17 của hãng Malaysia Airlines ở miền đông Ukraine.
Hồi cuối năm 2014, khiến 298 người thiệt mạng.
Theo các công tố viên, 3 trong 4 nghi phạm bị truy tố trong vụ việc này.
Mang quốc tịch Nga và được cho là đang sống ở Nga.
Gogerskin, mật danh Shekel, là nghi phạm đáng chú ý nhất.
Genskin sinh ngày 17 tháng 12 năm 1970 ở Moscow, mang quốc tịch Nga.
Và từng là một đại tá trong Tổng cục An ninh Liên bang Nga.
GIT cho rằng Girkin từng kinh qua nhiều chiến trường từ Chechnya đến Nam Tư.
Và từ năm 2014, tự xưng là Bộ trưởng Quốc phòng của Cộng hòa Nhân dân Donetsk.
Do phe ly khai miền đông Ukraine lập ra.
Sergei Dubiskin và Oleg Pulatov được cho là làm việc dưới quyền.
Của Igor Girkin vào năm 2014 và từng là điệp viên của.
sergei dubitskin được cho là làm việc giới quyền của các nghi phạm vụ việc này